Chiều ngày 9 tháng 7 tại thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk đã diễn ra chương trình giới thiệu du lịch Đà Nẵng tại Đắk Lắk.
Chương trình này được xem là một sự kiện quan trọng để ngành du lịch Đắk Lắk và Đà Nẵng cùng nhau trao đổi.
Tìm kiếm giải pháp thúc đẩy phát triển du lịch của hai địa phương.
Góp phần thúc đẩy thị trường du lịch nội địa sớm phục hồi sau đại dịch COVID-19.
Trong khuôn khổ chương trình giới thiệu du lịch, Đà Nẵng, Đắk Lắk cũng đã ký kết hợp tác khôi phục du lịch.
Sau ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, chú trọng thị trường nội địa như đòn bẩy cho sự hồi phục của ngành du lịch.
Với cam kết giảm giá nhưng không giảm chất, các sản phẩm du lịch Đà Nẵng, Đắk Lắk kỳ vọng đáp ứng đầy đủ nhu cầu thị trường khách nội địa.
Đây là dịp để hai địa phương cùng giới thiệu những chương trình du lịch kích cầu, chất lượng dịch vụ lưu trú, ăn uống, vận chuyển.
Để cùng nhau liên kết trao đổi khách, hỗ trợ tích cực cho doanh nghiệp nhanh chóng phục hồi hoạt động sau dịch covid.